Và là một biểu hiện suy thoái về đạo đức lối sống được nêu trong nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Đây không phải là chuyện mới, nhưng tình trạng này diễn ra càng ngày càng nhiều.
Và cần phải xử lý nghiêm minh nhằm bảo đảm sự công bằng và góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tuy nhiên, dù nghị quyết Trung ương 4 đã được phổ biến xuống tận các cơ sở.
Nhưng vẫn có những trường hợp không thực hiện nghiêm túc các nội dung này.
Sau đây là điều tra của phóng viên hộp thư truyền hình tại Đảng ủy Công ty Cổ phần Nhiệt điện Phả Lại.
Đây là những ý kiến mà công nhân công ty cổ phần nhiệt điện Phả Lại gửi đơn đến Ban Nội chính tỉnh Hải Dương.
Liên quan đến những vi phạm của ông Phạm Văn Thư, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Nhiệt điện Phả Lại.
Theo nội dung đơn tố cáo này thì ông Phạm Văn Thư thực chất sinh ngày 7 tháng 8 năm 1990.
Nhưng trong toàn bộ hồ sơ lý lịch, ông Thư lại khai sinh ngày 7 tháng 8 năm 1959 để kéo dài năm công tác.
Cũng theo đơn tố cáo này, tại sổ lưu trữ của Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Phú Thọ.
Thì không có tên ông Phạm Văn Thư sinh ngày 7 tháng 8 năm 1959, nơi sinh Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Mà chỉ có ông Phạm Văn Thư, sinh ngày 7 tháng 8 năm 1954, nơi sinh Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Từ những chi tiết này, cán bộ, công nhân công ty cổ phần nhiệt điện Phả Lại cho rằng ông Thư đã vi phạm điều lệ của Đảng.
Xuất phát từ dư luận này, ngày 8 tháng 9 năm 2000.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh Hải Dương đã ra quyết định số 57 QD UBKTTU.
Với nội dung kiểm tra dấu hiệu vi phạm đối với đồng chí Phạm Văn Thư.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Nhiệt điện Phả Lại.
Kèm với quyết định này, Ủy ban Kiểm tra tỉnh Hải Dương đã ban hành kế hoạch số 23 ngày 8 tháng 9 năm 2000.
Nhằm kiểm tra dấu hiệu vi phạm đối với đồng chí Phạm Văn Thư.
Theo quyết định này, thời gian kiểm tra sẽ được tiến hành trong 30 đến 35 ngày tính từ ngày ký.
Nội dung kiểm tra cũng được nêu rõ hai yêu cầu gồm.
Việc kê khai lý lịch đảng viên, lý lịch cán bộ, công chức và việc học sử dụng bằng cấp 3 bổ túc văn hóa.
Đến ngày 14 tháng 11 năm 2016, do tính chất phức tạp.
Và quan trọng của vấn đề, Ủy ban Kiểm tra tỉnh Hải Dương tiếp tục gửi công văn số 200.
Gửi Đảng ủy Công ty Cổ phần Nhiệt điện Phả Lại và đồng chí Phạm Văn Thư.
Đề nghị kéo dài quá trình thanh tra thêm 25 ngày tính từ ngày 14 tháng 11 năm 2000.
Sau hơn 2 tháng tích cực làm rõ các vi phạm của đồng chí Phạm Văn Thư ngày 28 tháng 2 năm 2000.
Tại văn phòng công ty cổ phần nhiệt điện Phả Lại, với sự chứng kiến của các cơ quan báo chí tại Hải Dương.
Lãnh đạo công ty cổ phần nhiệt điện Phả Lại.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh Hải Dương đã công bố các nội dung thanh tra và quyết định kỷ luật đối với đồng chí Phạm Văn Thư.
Nội dung thông báo kết luận kiểm tra ngày 27 tháng 2 năm 2017 cho thấy các khuyết điểm vi phạm gồm.
Việc kê khai lý lịch cán bộ còn có nội dung chưa đầy đủ, chưa đúng, chưa kê khai quá trình học cấp.
Ba bổ túc văn hóa tại nhà máy nhiệt điện Việt Trì đã dự thi, đỗ tốt nghiệp và được ty giáo dục tỉnh Phú Thọ.
Cấp bằng cấp 3 bổ túc văn hóa.
Thông báo này cũng nêu rõ, đồng chí Phạm Văn Thư đã học cấp 3 bổ túc văn hóa tại nhà máy nhiệt điện Việt Trì.
Đã tham gia kỳ thi và có tên trong danh sách đỗ tốt nghiệp cấp 3 bổ túc văn hóa năm 1982 tại Hội đồng thi cơ quan thành phố Việt Trì.
Đồng chí Phạm Văn Thư đã học cấp 3 bổ túc văn hóa tại nhà máy nhiệt điện Việt Trì.
Đã tham gia kỳ thi và có tên trong danh sách đỗ tốt nghiệp cấp 3 bổ túc văn hóa năm 19.
Tại hội đồng thi cơ quan thành phố Việt Trì, tuy nhiên còn có khuyết điểm vi phạm sau.
Năm 2000, mặc dù biết bằng tốt nghiệp cấp 3 của mình bị hư hỏng.
Đồng chí đã không chủ động báo cáo và đề nghị cơ quan có thẩm quyền cấp lại bằng tốt nghiệp cấp 3 bổ túc văn hóa.
Hậu quả đến nay, đồng chí vẫn chưa xin cấp lại được bằng cấp 3.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến uy tín cá nhân của đồng chí, uy tín của công ty, gây dư luận xấu trong xã hội.
Yêu cầu tổ kiểm tra báo cáo lại quá trình toàn bộ từng chi tiết.
Lọc lại từng các cái hồ sơ chứng cứ để chúng tôi trước khi đưa ra cái kết luận.
Thế và chúng tôi xác định là những cái khuyết điểm này đến mức phải áp dụng hình thức kỷ luật của Đảng.
Và Ủy ban kiểm tra cũng đã bỏ phiếu thống nhất 100% nhất trí kỷ luật hình thức cảnh cáo đồng chí Phạm Văn Thư.
Từ kết luận của Ủy ban Kiểm tra tỉnh Hải Dương, phóng viên hộp thư truyền hình đã liên hệ với Sở Giáo dục tỉnh Phú Thọ.
Để tìm hiểu, bổ sung kết luận của Ủy ban Kiểm tra tỉnh Hải Dương.
Theo đó, tại Sở Giáo dục tỉnh Phú Thọ hiện đang lưu trữ thông tin.
Về kỳ thi tốt nghiệp cấp 3 hệ bổ túc văn hóa năm 1982 của Ty Giáo dục tỉnh Phú Thọ.
Thật bất ngờ vì trong danh sách 106 thí sinh tại Hội đồng thi bổ túc văn hóa thành phố Việt Trì.
Ngày 24, 25 tháng 6 năm 1982, không hề có ai là Phạm Văn Thư, sinh ngày 7 tháng 8 năm 1959.
Chỉ có duy nhất một người là Phạm Văn Thư, sinh ngày 7 tháng 8 năm 1954, quê quán Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Công tác tại nhiệt điện Việt Trì, số báo danh 93, thi tại hội đồng thi này với số điểm các môn lần lượt là.
Văn 7, toán 5,5, lý 6 và hóa 6. Tổng điểm đạt được là 24,5 điểm.
Trước đó, làm việc với đại diện công ty cổ phần nhiệt điện Phả Lại, ông Phạm Kim Lâm.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty cho biết, dư luận về năm sinh và bằng tốt nghiệp cấp 3 của ông Phạm Văn Thư.
Xuất hiện từ năm 2015. Tuy nhiên, khi trình bày trước Ban Thường vụ Đảng ủy công ty.
Đồng chí Thư cho biết bằng cấp 3 của đồng chí hợp lệ nên công ty không tiến hành kiểm tra thêm.
Và đến nay, công ty cũng chưa nhận bằng cấp 3 của đồng chí Thư để kiểm tra như đã trình bày.
Quay trở lại với kết luận kiểm tra đối với vi phạm của đồng chí Phạm Văn Thư.
Nội dung thông báo nêu rõ, vi phạm của đồng chí Thư.
Đến mức phải áp dụng hình thức kỷ luật Đảng, xét tính chất, mức độ vi phạm và đề nghị các tổ chức Đảng cấp dưới.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Phạm Văn Thư bằng hình thức cảnh cáo.
Cùng với thông báo này, quyết định kỷ luật đối với đồng chí Thư cũng nêu rõ.
Ban Thường vụ Đảng ủy khối doanh nghiệp tỉnh, Đảng ủy Công ty Cổ phần Nhiệt điện Phả Lại.
Chi bộ đoàn thể thuộc Đảng ủy công ty và đồng chí Phạm Văn Thư chịu trách nhiệm thi hành quyết định này.
Quyết định này được ông Bùi Hữu Uyển, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra tỉnh Hải Dương ký ngày 27 tháng 2 năm.
Từ thời điểm ra quyết định kỷ luật, đến nay đã gần 5 tháng.
Tuy nhiên vẫn chưa có bất cứ hình thức kỷ luật nào đối với đồng chí Phạm Văn Thư.
Việc này đã và đang làm dư luận cán bộ, công nhân viên công ty nhiệt điện Phả Lại bức xúc.
Trong kỳ tới, hộp thư truyền hình sẽ tiếp tục làm rõ những vi phạm của đồng chí Phạm Văn Thư.
Trong việc kê khai ngày sinh cũng như việc sử dụng bằng cấp trong quá trình công tác.
Kính mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Chương trình hộp thư truyền hình kênh truyền hình nhân dân xin trân trọng cảm ơn những ý kiến đóng góp.
Những phản ánh của đông đảo quý khán giả đã gửi về chương trình.
Những ý kiến thông qua đường dây nóng hộp thư truyền hình sẽ được tìm hiểu và giải đáp trong các số hộp thư truyền hình tiếp theo.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ.
Của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộpthưtruyềnhình@nhândântv vn.
đường dây nóng tám trăm tám mươi tám bảy trăm mười tám nghìn tám trăm chín mươi chín
xin nhắc lại số điện thoại đường dây nóng của chúng tôi tám trăm tám mươi tám bảy trăm mười tám nghìn tám trăm chín mươi chín
Đến đây, chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.